Nhân kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, sáng nay tại thành phố Đà Nẵng.
Văn phòng Trung ương Đảng đã long trọng tổ chức lễ đón nhận danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, Văn phòng Khu ủy 5.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng đã đến dự và phát biểu tại buổi lễ.
Phát biểu tại buổi lễ, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng khẳng định.
Sau gần 30 năm chiến đấu công tác, Văn phòng khu ủy khu 5 đã hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ tham mưu tổng hợp.
Công tác hành chính quản trị, bảo đảm thông tin liên lạc nhanh chóng, chính xác, bảo mật, bảo vệ an toàn các đồng chí cấp cao của Đảng.
Phục vụ tốt hoạt động của khu ủy và các đồng chí lãnh đạo đảng trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo quân dân miền Trung Tây Nguyên.
Đoàn kết chiến đấu hoàn thành sứ mệnh lịch sử của mình trong hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ.
Ra đời từ kháng chiến chống Pháp năm 1946, Văn phòng Khu ủy khu 5 có nhiệm vụ trọng yếu là nghiên cứu, tham mưu tổng hợp.
Phục vụ sự lãnh đạo, chỉ đạo của khu ủy, thường xuyên giữ mối liên hệ chặt chẽ trực tiếp với Văn phòng Trung ương Đảng.
với các tỉnh ủy miền Trung, Tây Nguyên và Trung ương cùng miền Nam.
Với những công lao đóng góp to lớn cho sự nghiệp cách mạng, cán bộ nhân viên văn phòng khu ủy 5 đã được nhà nước tặng thưởng.
Huân huy chương các loại, hàng trăm danh hiệu chiến sĩ thi đua, chiến sĩ quyết thắng, hàng nghìn kỷ niệm chương.
Một cán bộ ở Ban Thông tin vô tuyến điện được tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.